Sáng mùng 1 tháng 2, tỉnh Hà Tĩnh long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và 90 năm thành lập Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh.
Mươi năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã lập nên những kỳ tích hào hùng, mốc son trói lọi.
Ngay sau khi Đảng ra đời cuối tháng 3 năm 1930, tại bến đò Thượng Trụ Can Lộc, Đảng bộ Hà Tĩnh được thành lập.
Trải qua 90 năm xây dựng và trưởng thành, Đảng bộ đã lãnh đạo nhân dân Hà Tĩnh.
Giành được nhiều thắng lợi to lớn, có ý nghĩa quan trọng trên các lĩnh vực, góp phần vào thắng lợi chung của cách mạng dân tộc.
Để phát huy những thành tựu to lớn đã đạt được trong thời gian qua, mỗi cán bộ đảng viên cần phát huy hơn nữa truyền thống vẻ vang của Đảng.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, xứng đáng với niềm tin yêu của nhân dân.